Tại Cù Lao Tân Lộc, phường Tân Lộc, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ đã chính thức khai mạc Ngày hội vườn trái cây Tân Lộc năm 2019 với chủ đề Sa Châu mùa trái ngọt.
Ngày hội diễn ra từ ngày 7 tháng 6 đến ngày 9 tháng 6. Ngày hội năm nay có 26 hoạt động chính thức tiêu biểu.
Đây là cơ hội để các nhà vườn giao lưu, trao đổi kinh nghiệm và tìm ra hướng phát triển các loại cây ăn trái nhằm mang lại hiệu quả kinh tế.
Đây còn là sự kiện để kết nối nhà vườn với các đơn vị lữ hành để thúc đẩy phát triển du lịch.